Ngày 24 tháng 4, tại hội nghị sơ kết an toàn giao thông 3 tháng đầu năm, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng đánh giá hoạt động tuần tra kiểm soát vi phạm theo chuyên đề.
Đặc biệt là vi phạm nồng độ cồn, xe quá tải, lái xe sử dụng ma túy, cục cảnh sát đã góp phần lớn trong kéo giảm tai nạn giao thông, được nhân dân ủng hộ.
Hiện nay xử phạt nguội ô tô đã làm rất tốt nhưng vi phạm của người điều khiển xe máy xảy ra rất nhiều.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thắng đề nghị cần tăng cường kiểm soát, có hình thức xử phạt nguội đối phương tiện này.
Bởi hiện nay xe máy vẫn là phương thức di chuyển chủ yếu của người dân, chiếm tới 80-90% lưu lượng giao thông trên đường.
Theo Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, nếu chúng ta cải thiện được hành vi của người đi xe máy, chắc chắn sẽ kéo giảm tai nạn giao thông hơn nữa trong thời gian tới.
Điểm lại một số vụ tai nạn liên quan đến trẻ em tại Biên Hòa, Bình Dương, Bộ trưởng Nguyễn Văn Thắng cho biết.
Đảm bảo an toàn cho trẻ em là nhiệm vụ quan trọng.
Thủ tướng đã ban hành chỉ thị số 31 về đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông liên quan học sinh.
Các cơ quan được giao nhiệm vụ có trách nhiệm thực hiện tốt nhất.
Do đó cơ quan chức năng cần xử lý nghiêm hành vi giao xe cho trẻ chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe.
Phối hợp với nhà trường để có hình thức xử lý phù hợp với hành vi vi phạm giao thông của học sinh.
Phụ huynh phải dành thời gian dạy dỗ con em kiến thức và kỹ năng trước khi giao xe.
Theo Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Các vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ chiếm 50%, từ 12 h đến 18 h chiếm 50%.
Người điều khiển xe gây tai nạn là nam giới ở độ tuổi 28 đến 55 chiếm 66%.
Xét về phương tiện liên quan tai nạn, mô tô xe máy chiếm 41%, xe tải, xe container.
Xe ô tô con, xe khách mỗi loại chiếm tỷ lệ từ trên 10% đến 18%.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, tình trạng học sinh vi phạm giao thông diễn biến rất phức tạp.
Nhất là các em cấp 2, cấp 3 đi học bằng xe máy điện, xe máy, mô tô xong không đội mũ bảo hiểm.
Dàn hàng ngang, chạy quá tốc độ, đánh võng, không chấp hành tín hiệu, sử dụng điện thoại khi lái xe.
Nhiều học sinh điều khiển phương tiện khi chưa có giấy phép lái xe làm tăng nguy cơ tai nạn.
Theo thống kê 3 tháng đầu năm, cả nước xảy ra 6.550 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết hơn 2.700 người, bị thương 5.200 người.
So với cùng kỳ năm 2023 tăng 22% số vụ, giảm 15% số người chết và tăng 54% số người bị thương.
Năm tỉnh có số người chết tăng 50% trở lên là Hà Giang, Đồng Tháp, Thừa Thiên Huế, Lào Cai, Cà Mau.
Cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 1 triệu trường hợp vi phạm, tăng 38% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó có 22% trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 20% vi phạm quá tốc độ.
Theo thống kê của Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam, đến hết năm 2023.
Tổng số lượng xe máy ở Việt Nam đạt hơn 73 triệu chiếc.
Riêng tại Hà Nội, thống kê của Sở Giao thông Vận tải cho thấy.
Đến tháng 11 năm 2023, thủ đô có hơn 8 triệu phương tiện tham gia giao thông.
Trong đó chủ yếu là xe máy với 6,7 triệu chiếc.
Được biết, lực lượng cảnh sát giao thông hiện đã triển khai phạt nguội với xe máy.
Gần đây nhất vào cuối tháng 3, qua trích xuất camera giám sát.
Công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã phát hiện, xử lý nhiều tài xế điều khiển xe mô tô.
Xe gắn máy vi phạm luật giao thông.
Trong đó có trường hợp của bà NTT 41 tuổi, trú tại thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa.
Chỉ trong tháng 2, bà đã vi phạm 26 lần, cụ thể là 16 lần vượt đèn đỏ và 10 lần không đội mũ bảo hiểm.
Với các lỗi vi phạm này, bà T bị xử phạt 15,4 triệu đồng.
Tại Hà Nội, cảnh sát giao thông cũng đã tiến hành xử phạt nguội với người điều khiển xe máy.
Việc xử lý phạt nguội không chỉ được ghi nhận thông qua hệ thống giám sát.
Mà còn từ thông tin hình ảnh người dân gửi cho cảnh sát giao thông thông qua Zalo.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Anh Tuấn, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Giao thông Vận tải Việt Đức, Trường Đại học Việt Đức cho rằng.
Việc xử phạt nguội đối với xe cá nhân, đặc biệt là xe mô tô, xe gắn máy là cần thiết vì số lượng xe lớn.
Tuy nhiên, việc triển khai ngay trên diện rộng thì rất khó.
Bởi lẽ để phạt nguội cần có số lượng lớn hệ thống camera khắp nơi trên toàn quốc để phát hiện những vi phạm.
Thứ hai là ô tô có hai biển phía trước và phía sau nên camera dễ soi được biển số.
Nhưng xe máy thì chỉ có biển phía sau.
Cũng theo Phó sư tiến sĩ Vũ Anh Tuấn, một vấn đề thách thức nữa là xe máy ở nước ta được bán trao tay nhiều.
Thậm chí có xe qua mấy chủ, do đó xảy ra hiện tượng xe lưu thông ở tỉnh A nhưng chủ thực sự lại ở tỉnh B.
Vậy camera làm cách nào để xác định được chính xác người điều khiển phương tiện vi phạm?
Do đó theo ông Vũ Anh Tuấn, việc triển khai phạt nguội cần có lộ trình.
Đầu tiên là phải đăng ký biển số xe máy chính chủ trên phạm vi toàn quốc.
Tiếp đến cần quy định xe máy phải lắp cả biển phía trước và sau giống như Thái Lan, Indonesia hay Malaysia.
Cuối cùng là cần có hệ thống camera AI để hỗ trợ phát hiện những phương tiện vi phạm.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong quý 1 năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 1,3 triệu trường hợp vi phạm trật tự.
An toàn giao thông, phạt tiền gần 2.041,5 tỷ đồng, tước 206.468 giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn.
Tạm giữ 373.545 phương tiện các loại.
So với cùng kỳ năm 2023, xử lý tăng 285.135 trường hợp, tương đương 38%, tiền phạt tăng 675,4 tỷ đồng, tương đương 49.
Đối với lĩnh vực giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên 1,2 triệu trường hợp.
Phạt tiền gần 2.019,5 tỷ đồng, trong đó có 275.130 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 26.
1.587 trường hợp lái xe.
Dương tính với chất ma túy chiếm 0,15%, 21.740 trường hợp chở hàng quá tải chiếm 2,1.
hai trăm bốn mươi năm bảy trăm linh bảy trường hợp vi phạm quy định về thấp độ chiếm hai mươi bốn
Trên lĩnh vực giao thông đường sắt, xử lý 267 trường hợp, phạt tiền 142 triệu đồng.
Lĩnh vực giao thông đường thủy xử lý 10.479 trường hợp, phạt tiền 21,841 tỷ đồng.
Về tình hình tai nạn giao thông, trong quý 1 năm 2024, toàn quốc đã xảy ra 6.550 vụ tai nạn.
Làm chết 2.723 người và bị thương 5.246 người.
So với cùng kỳ năm 2023, số người chết do tai nạn giao thông giảm 484 người, chiếm 15,1%.
Cục Cảnh sát giao thông cũng cho biết, tai nạn giao thông tập trung chủ yếu ở lĩnh vực giao thông đường bộ.
Với 6.496 vụ, làm chết 2.686 người, bị thương 5.239 người.
So với cùng kỳ năm 2023, số người chết do tai nạn giao thông giảm 490 người.
tương đương mười năm bốn mươi ba
Lĩnh vực giao thông đường sắt xảy ra 40 vụ, trên các tuyến thủy nội địa xảy ra 14 vụ.
Đáng chú ý trong 3 tháng đầu năm đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại Quảng Ninh, Thanh Hóa, Trà Vinh, Lào Cai, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang.
Tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đã giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm 2022.
Cụ thể giảm 5 vụ, giảm 20 người chết và giảm 28 người bị thương.
Qua phân tích, phương tiện gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông nhất là xe mô tô, xe máy chiếm 56.
Xe tải, xe rơ móc xếp thứ hai với 19,4%, tiếp đó là xe ô tô con, ô tô khách.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, nguyên nhân của phần lớn các vụ tai nạn giao thông.
Là do người điều khiển phương tiện không chú ý quan sát, không đi đúng phần đường, làn đường.
Chuyển hướng không đúng quy định, không giữ khoảng cách và sử dụng rượu bia.
Trong năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung xử lý xuyên suốt 5 nhóm hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông, gồm nồng độ cồn, ma túy, quá khổ quá tải.
Cơi nới thành thùng xe, chở quá người, hết hạn kiểm định, xe hết hạn sử dụng.
Dừng xe đón trả khách không đúng nơi quy định, vi phạm tốc độ, vi phạm về tránh vượt phần đường.
Làn đường, không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông và sử dụng các loại giấy tờ.
Không do cơ quan thẩm quyền cấp, giấy tờ giả liên quan đến người điều khiển và phương tiện.
Công tác xử lý xuyên suốt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, trọng tâm là các nhóm hành vi gây tai nạn giao thông.
Mục đích là từng bước hình thành văn hóa khi tham gia giao thông và kiềm chế tai nạn giao thông.
Trước đó, tại hội nghị tổng kết trật tự an toàn giao thông năm 2023 diễn ra vào ngày 28 tháng 3.
Thượng tá Nguyễn Văn Bình, Phó phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Số vụ, số người chết và bị thương do tai nạn giao thông tại Tp hcm năm 2023 đã giảm sâu nhờ tăng cường xử lý nồng độ cồn và vi phạm tốc độ.
Theo công an thành phố, đây là mức giảm sâu so với nhiều năm trước, nhất là năm 2022 khi tình hình tai nạn ở thành phố tăng.
Trên địa bàn tp hcm xảy ra 1.729 vụ tai nạn thông, làm chết 661 người, số người bị thương là 1.049 người.
So với năm 2022, giảm 408 vụ 19.
Số người chết và bị thương.
Cũng lần lượt giảm 15% và 21%.
Đại diện cảnh sát giao thông tp hcm cho rằng nhờ quyết liệt xử lý vi phạm nồng độ cồn và tốc độ.
Đã góp phần kéo giảm tai nạn giao thông tại thành phố.
Theo Thượng tá Nguyễn Văn Bình, năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 128.000 trường hợp người vi phạm nồng độ cồn.
Tăng khoảng 72.600 trường hợp so với năm 2022, tức 130.
Riêng các vi phạm liên quan đến chạy quá tốc độ, năm 2023, cảnh sát giao thông cũng phát hiện xử lý gần 95.000 trường hợp.
Tăng khoảng 34.600 trường hợp, 57% so với cùng kỳ.
Những vi phạm này phần lớn phát hiện ở các đường lớn như xa lộ Hà Nội, Phạm Văn Đồng, Võ Văn Kiệt, Quốc lộ 1.